Chạy đồ khót mượn mỏ đặng mà lo đem ra cho hắn có tội, chứ không lẽ giờ cũng đỡ gãy cái thời diện xin xỏ này nọ, mình phải lo, cố gắng lo.
Nếu như thời gian trong trại cải tạo là quãng thời gian khó khăn vì mất tự do, mất quyền công dân.
Thì khi trở về cộng đồng, Bình phải đối mặt với nhiều khó khăn hơn hẳn.
Đó là cảm giác mặc cảm, tự ti, là những suy nghĩ mông lung khi không tìm ra hướng cho những trường tiếp theo của cuộc đời.
Cũng đã tích cực có những biện pháp sáng tạo trong việc giúp đỡ, động viên gia đình anh Huỳnh Văn Bình.
Trong thời gian chấp hành án phạt tù tại trại giam, Hội Phụ nữ đã chủ động gặp gỡ mẹ của anh.
Quan tâm đến hoàn cảnh khó khăn của gia đình anh bằng những suất quà nhỏ nhưng ấm áp tình người.
Khi được mãn hạn tù trở về, các tổ chức đoàn thể cũng đã phân công cán bộ là những người có tâm huyết.
Nhiệt tình tham gia quản lý giáo dục, động viên giúp anh Bình nhanh chóng xóa đi mặc cảm về lỗi lầm trong quá khứ.
Động viên tư tưởng em, coi như là em cũng an tâm về nhà và nói chung là cũng khuyên em là từ bỏ tất cả những cái quá khứ của mình qua đi.
Và mình cố gắng làm lại và xã hội cũng như là khối phố địa phương sẽ sẵn sàng hỗ trợ em ngay cả về tinh thần và cả về vật chất.
Trước hết phải nói là cái sự chỉ đạo sát sao của công an thành phố Tam Kỳ.
Và sự tham mưu đắc lực của công an phường Phước Hòa cũng như các ban ngành đoàn thể của địa phương đã xây dựng một cái mô hình tôi cho rằng hết sức là hiệu quả và thiết thực.
Đem lại cái niềm tin cho những người không may mắc phải những cái lỗi lầm.
Và bên cạnh đó thì cái tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội từ cái ngày chúng tôi phát động cho đến bây giờ thì cái tình hình nó được ổn định hơn, tốt hơn.
Và các em thấy rằng những cái việc mình làm nó chưa đúng, các em đã định hướng lại cái tư tưởng và cái nhân cách của bản thân mình để rồi là coi như là hòa nhập vào cộng đồng, sinh hoạt cùng cộng đồng.
Mong ước được sống một cuộc sống bình thường như bao người khác làm anh Huỳnh Văn Bình không ngừng cố gắng, hòa đồng và giúp đỡ mọi người.
Dần dần, anh đã khiến những người xung quanh cũng thay đổi cách nhìn về mình.
Những năm trở lại đây, nhận thấy nhu cầu của bà con trong khu phố, anh Bình có bàn với gia đình đầu tư mở dịch vụ cho thuê bàn ghế, phông bạt, bát đĩa để phục vụ bà con khi có nhu cầu.
Đặc biệt đối với các gia đình khó khăn, khi có đám hiếu, đám giỗ, anh Bình thường không lấy tiền và cho mượn miễn phí.

rất là nghịch
Nữa.
cái tổ đồ gì

Chịu khó làm ăn này nọ.
Lô men được.
Tính cái thời gian.
Tận dụng để mà cho thuê bàn ghế.
Đó, nói chung là rất ư là viết.
Anh Bình là ở đây hàng xóm.
Nói chung là từ ngày anh đi về.
Nói chung con người tốt, cải tạo tốt.
Là cũng quan hệ quần chúng nhân dân.
Ở đây cũng rất là tốt.
Nói chung là về làm ăn lương thiện.
Rồi cũng về bô quanh cho anh em.
Mở xóm làng rồi để giúp việc cho những người.
Mà quay lại cũng đã đi bị.
Và tái ngộ về cộng đồng.
Anh cũng có giúp đỡ cho những người đó.
Làm ăn lương thiện.
Rồi cũng sinh hoạt.
Rồi bốc vác đồ đó.
Trong xóm làng rất là ok.
Được sự động viên của bà con lối xóm.
Của các tổ chức đoàn thể khu dân cư.
Cùng với chính sách đặc biệt.
Giúp đỡ những người lầm lỗi hoàn lương.
Của tỉnh Quảng Nam.
Huỳnh Văn Bình được nhận vào làm.
Tại tổ bốc phát, tự quản.
Tại chợ Tam Kỳ.
Có công việc, có niềm tin.
Cùng với khát vọng hoàn lương.
Anh Bình bắt đầu lao vào công việc.
Một cách hăng say.
Như để bù đắp những gì mình đã gây nên.
Cho gia đình trong quá khứ.
Ban đầu Bình chỉ là một thành viên.
Trong tổ bốc phát.
Sau đó Bình kêu gọi mọi người.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Hoặc những người đã từng có quá khứ lỗi lầm.
Vào cùng tham gia trong tổ bốc phát.
Để họ có thêm thu nhập.
Nhằm tháo gỡ những khó khăn trong cuộc sống.
Trong một thời gian khoảng từ năm 2000.
Trở lại đây.
Bình có tích lũy được một số vốn.
Mua một chiếc xe ba gác.
Để chở hàng cho đỡ vất vả hơn.
Bên cạnh đó.
Anh còn được mọi người tín nhiệm.
Bầu làm tổ trưởng tổ bốc phát.
Ban đầu thì mình cũng đi bốc vác.
Cũng rất là cực khổ.
Trong thời gian mà.
Thì bốc vác thì mình cũng thấy.
Cũng có những anh em.
Ở hàng xóm mình.
Cũng về cũng rất là.
Lạc đường lạc lối.
Thì mình cũng có.
Thôi bây giờ thì tình hình thế đó.
Thôi thì về đây.
Xúm vô với anh.
Rồi có gì thì anh chia sẻ.
Anh nặng thì anh vác hộ cho một xíu.
Nhẹ thì phụ anh cùng anh bưng.
Nặng thì cùng anh khiêng.
Thì anh em mình cùng chia sẻ.
Để qua những ngày tháng.
Vì mình cũng là một người khổ.
Một người không có gì.
Và một người thấp nhất.
Của cái tầng lớp.
Mà mình cũng đã từng nghĩ.
Thì mình sẽ giúp họ.
Giữa cái nắng như.
Đổ lửa của miền Trung.
Anh Huỳnh Văn Bình.
Đang cùng với các anh em khác.
Trong tổ tranh thủ bốc dỡ.
Và vận chuyển những mặt hàng dân dụng.
Các loại được chuyển từ miền Nam.
Cho những hộ kinh doanh buôn bán.
Tại chợ Nam Kỳ.
Mỗi ngày nhóm của Bình bốc dỡ.
Và vận chuyển từ 4 đến 5 xe hàng.
Trung bình thu nhập mỗi người.
Dao động khoảng từ
Đến 300.000 đồng mỗi ngày.
Khó khăn vất vả.
Song những thành viên trong tổ bốc vác.
Luôn cảm thấy vui vẻ.
Đùm bọc và chia sẻ với nhau.
Họ động viên lẫn nhau trước những khó khăn.
để vững bước đi trên con đường mưu sinh của mình.
Cũng một lần lầm lỡ.
Thì những cái tội mà mình không muốn.
Bây giờ về làm ăn.
Cũng khó khăn.
Cũng có gặp được ông anh gọi là anh Bình.
Trong đội là cũng anh em thân thương.
Giúp đỡ em từ trước này là.
Công việc làm ăn cũng ổn định.
Cũng có thu nhập để lo cho gia đình.
Này nọ. Nói chung cũng đối với anh em thì trong đội.
Xe này cũng mến thương hết á.
Nói chung làm với nhau thì ai cũng.
Quý nhau, hiểu tình cảm với nhau.
Để sống chung với nhau cho nó dễ.
Cuộc sống trước là lao động tự do.
Mà cũng đập bênh quá.
Cực quá mới tạo qua.
Là làm như mình được 3-4 năm nay rồi.
Thì nó giống cái tiền bạc.
Thoải mái tí.
Ngày công thì.
Ngày công bốc vác ngày 200-300.
Đối với mình.
Thì cũng sống quá tốt.
Với anh em bốc vác.
Với Huỳnh Văn Bình.
Tất cả rồi cũng sẽ qua.
Nỗi đau nào rồi cũng sẽ nguôi.
Vết thương nào rồi cũng sẽ lành.
Đứng trước những biến cố.
Thử thách của cuộc đời.
đã khiến cho anh càng trưởng thành và vững vàng hơn.
Chính tình yêu thương của gia đình.
Sự đùm bọc.
Giúp đỡ của bà con lối xóm.
Chính quyền địa phương.
Đã thôi thúc Bình trở về với nẻo sáng của cuộc đời.
Là niềm tự hào của ba mẹ.
Và người thân trong gia đình.